Tương lai luôn diễn ra tốt đẹp, tích cực để các bi kịch đau thương không bao giờ lặp lại. Tuy nhiên, dù ý nghĩa vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ được cả thế giới khẳng định.
Như ngày 1 tháng 7 năm 2014, tờ The Guardian bình luận.
Điện Biên Phủ đã trở thành biểu tượng thất bại lịch sử của nước Pháp.
Điện Biên Phủ là biểu tượng chiến thắng lẫy lừng của Việt Nam.
Tuy nhiên, tầm ảnh hưởng của nó lớn hơn rất nhiều.
Đó là dấu mốc mở ra một thời đại mới trên toàn thế giới.
Thời đại giải phóng dân tộc.
Thì các thế lực thù địch và một số kẻ thiếu thiện chí.
Vẫn cố tìm mọi cách hạ thấp ý nghĩa của sự kiện.
Bằng cách cố tình cho rằng nếu không có sự giúp đỡ từ nước ngoài.
Thì Việt Nam không thể chiến thắng.
Trước hết, cần khẳng định trong các năm cuối của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Nhất là trước và trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Quân dân Việt Nam đã nhận được sự giúp đỡ quan trọng của Liên Xô, Trung Quốc.
Một số nước anh em của nhân loại tiến bộ.
Chúng ta luôn ghi nhớ và không bao giờ quên sự giúp đỡ đó.
Song, xét từ bất kỳ phương diện nào.
Thì mọi giúp đỡ dù lớn đến đâu.
Cũng không thể giúp sự nghiệp cứu nước của một dân tộc tới thắng lợi cuối cùng.
Nếu sự nghiệp đó không mang tính chính nghĩa và thiếu tinh thần tự chủ.
Thiếu đường lối chính trị đúng đắn và bản lĩnh chính trị vững vàng.
Thiếu sách lược quân sự sáng tạo và hiệu quả.
Không phát huy được toàn bộ sức mạnh vật chất và tinh thần.
Của cả dân tộc.
Đây là nguyên tắc có tính chất sống còn.
Chẳng hạn, trước năm 1975, bằng chủ trương Việt Nam hóa chiến tranh.
Mỹ đã cung cấp một khoản viện trợ quân sự kinh tế khổng lồ.
Để nuôi sống chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Cùng đội quân hơn 1 triệu người với số lượng vũ khí hiện đại vượt trội.
So với lực lượng cách mạng.
Nhưng cuối cùng, chế độ đó vẫn phải chấp nhận thất bại cay đắng.
Nhanh chóng sụp đổ.
Năm năm trước, từ việc xác định tiêu diệt tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Để tạo nên một bước ngoặt mới trong chiến tranh.
Trước khi người Mỹ can thiệp sâu hơn vào Đông Dương.
Xác định Điện Biên Phủ là trận quyết chiến chiến lược.
Làm thay đổi cục diện chiến tranh và kết thúc cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp.
Nhân dân Việt Nam từ hậu phương đến tiền tuyến.
Đã nỗ lực hết mình bằng mọi khả năng có thể để giành thắng lợi.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Là kết quả tổng hòa của nhiều yếu tố mà nổi lên là sức mạnh chính trị.
Cùng trí tuệ, ý chí của khối đoàn kết toàn dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt, tài tình, sáng tạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và đó là thắng lợi vĩ đại của nhân dân ta.
Mà cũng là thắng lợi chung của tất cả các dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Hơn nửa thế kỷ qua, kỳ tích dùng bè chở đại bác vượt hàng trăm cây số sông Hồng.

Đưa lên Điện Biên Phủ, kéo pháo lên đỉnh núi.
Kiên nhẫn đào giao thông hào đánh lấn vào cứ điểm của địch.
Và hình ảnh những người lính Cụ Hồ lấy thân mình lấp lỗ châu mai.
Lấy thân mình chèn pháo làm giá súng.
Đặc biệt là quyết định có tính bước ngoặt của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và Bộ Chỉ huy chiến dịch khi thay đổi từ đánh nhanh, thắng nhanh.
Sang đánh chắc, tiến chắc đã hằn in vào ký ức dân tộc.
Cùng với đó là kỳ tích huy động sức mạnh toàn dân bảo đảm hậu cần cho bộ đội.
Như lời kể của ông Bonny, cựu lính dù của quân đội Pháp ở Điện Biên Phủ.
Thì khi bị bắt làm tù binh, tôi đã tận mắt chứng kiến những đoàn xe thồ kéo dài.
Gần như bất tận, không ngưng nghỉ, chở mọi thứ lên Điện Biên Phủ.
Từ gạo, ngô đến vũ khí hạng nhẹ.
Những người chở hàng này không ngồi xe đạp mà chất mọi thứ lên đó và đẩy xe lên.
Đó là chưa kể những người gánh đồ tiếp viện bằng quang gánh trên đôi vai.
Nhờ thế, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã nuôi được hơn 30.000 bộ đội ở Điện Biên Phủ.
Và đã giành chiến thắng.
Điện Biên Phủ là chiến thắng của toàn bộ dân tộc Việt Nam.
Tất cả người dân đều góp phần, chứ không chỉ riêng quân đội.
Từ đi bộ, bè mảng, xe cút kít, xe trâu, xe ngựa đến đội quân hơn 2 vạn xe đạp thồ.
Và hơn 20 vạn dân công.
Từ đồng bằng lên, từ miền Trung đi ra, cùng leo đèo lội suối, gánh gồng, tiếp lương tải đạn.
Mở đường để làm nên những điều vĩ đại, đưa tới một trong những bất ngờ lớn nhất.
Mà đối phương không thể hình dung.
Bởi khi lập ra tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, tướng lĩnh quân đội Pháp ở Đông Dương.
Coi việc bảo đảm hậu cần cho bộ đội Việt Nam ở Điện Biên Phủ là điều không thể.
Và họ coi Điện Biên Phủ là pháo đài bất khả chiến bại.
Cái bẫy để nghiền nát chủ lực Việt Minh.
Họ khẳng định Việt Minh không thể nào đưa được pháo đến đây, ngay cả khi họ tìm được cách đến.
Tiếp tục bắn, họ cũng không có khả năng tiếp tế đầy đủ đạn dược để gây khó khăn thật sự cho chúng tôi.
Vượt qua bom đạn, vượt qua mọi khắc nghiệt của tự nhiên và dù còn gặp rất nhiều khó khăn.
Gian khổ, thiếu ăn và thiếu mặc, nhưng cả nước vẫn chia lửa với Điện Biên Phủ.
Buộc quân Pháp phải đối phó ở nhiều nơi.
Tấn gạo, 266 tấn muối, 62 tấn đường, 577 tấn thịt, 565 tấn lương khô đã được vận chuyển tới mặt trận cho bộ đội.
Kỳ tích đó thật sự nằm ngoài suy nghĩ của những người lấy vũ khí luận làm cơ sở giải quyết một cuộc chiến tranh.
Nằm ngoài suy nghĩ của mấy kẻ chỉ sống với tâm thế tay sai, tôn sùng viện trợ nước ngoài.
Mà không có khả năng tự đứng trên đôi chân của mình.
Và hơn hết là chưa bao giờ nhận được sự đồng lòng ủng hộ toàn tâm toàn ý của cả dân tộc.
Về điều này, Đại tá Ale, cựu sĩ quan quân đội Pháp tại cứ điểm Điện Biên Phủ đã nói.
Tôi biết nhiều người trong quân đội Bảo Đại, họ không có động lực và quyết tâm nào cả.
Họ không đại diện cho ước nguyện của người dân Việt Nam và không dám hy sinh mạng sống vì Tổ quốc.
Trong khi đó, bộ đội Việt Minh là những người lính thực thụ với quyết tâm, lòng dũng cảm và đạo đức.
Đó chính là điều tạo nên cơ sở để trong cuốn sách Võ Nguyên Giáp, Một cuộc đời.
Nhà sử học Arosio khẳng định Điện Biên Phủ là ngọn gió lịch sử của phi thực dân hóa.
Ông nói, tôi luôn giải thích rằng ở Điện Biên Phủ không phải nước Pháp mà là chủ nghĩa thực dân Pháp đã thua.
Chính Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng luôn nói rằng kẻ thù của Việt Nam là hệ thống của thực dân Pháp muốn đè nén dân tộc Việt Nam.
Và người Việt đã phải chiến đấu chống lại.
Còn nhà làm phim Russell là người nhiều lần gặp gỡ trò chuyện cùng Đại tướng Võ Nguyên Giáp thì kể.
Có lần đại tướng nói với tôi là tại sao lại hỏi nhiều về chiến tranh thế, vì ông là một vị tướng của hòa bình.
Ông nói mình buộc phải tiến hành chiến tranh.
Là vì hòa bình.
Có những cuộc chiến tranh chính nghĩa để giải phóng dân tộc và Điện Biên Phủ là một cuộc chiến như thế.
Kể từ cách mạng tháng 8 năm 1945, Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn nỗ lực mọi cách để vừa giữ gìn nền độc lập.
Vừa kiến tạo nền hòa bình, tạo cơ hội để nhân dân được sống trong bình yên, tập trung trí lực xây dựng đất nước.
Nhưng ước muốn bình dị và chân thành đó đã nhiều lần bị đe dọa.
nhưng ước muốn bình dị và chân thành đó đã nhiều lần bị đeo
Mỗi lần như vậy, cả dân tộc Việt Nam lại phải cầm súng chiến đấu vì độc lập dân tộc, chiến đấu vì hòa bình.
Chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954, thắng lợi của chiến dịch Hồ Chí Minh năm 1975 là kết quả của những khát vọng nỗ lực cháy bỏng đó.
Trở thành niềm tự hào của cả dân tộc.
Ngày nay, lịch sử sang trang mới, đất nước hòa bình, có những bước phát triển vượt bậc, đời sống người dân được cải thiện rõ rệt.
Vị thế đất nước ngày càng lên cao trên trường quốc tế.
Sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đang đặt ra những nhiệm vụ mới, đòi hỏi toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Cần tiếp tục nỗ lực để xây dựng đất nước phát triển bền vững, luôn có khả năng đương đầu thắng lợi với mọi đe dọa từ bên ngoài.
Trong bối cảnh đó, tinh thần Điện Biên Phủ vẫn giữ nguyên giá trị, vẫn là yếu tố quan trọng góp phần củng cố phát triển lòng tự tôn dân tộc trong thời đại mới.
Bởi khi cha ông từng phải vượt qua gian khổ, hy sinh xương máu để giành lại độc lập, đất nước có hòa bình.
Thì các thế hệ kế tục cần tiếp nối một cách xứng đáng.

Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.